Vào khoảng 17 h ngày 26 tháng 10, tại cánh đồng lúa giáp ranh giữa xã Cẩm Trung và xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra vụ tai nạn điện giật khiến 4 người tử vong tại chỗ.
Danh tính 4 nạn nhân bị tử vong ban đầu được xác định bao gồm Phạm Văn Tình, Phạm Văn Lành, Nguyễn Trọng Ngoãn và Nguyễn Văn Cường.
Cả bốn người nói trên đều trú tại thôn Hưng Dương, xã Cẩm Hưng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm nói trên, trong lúc đang thi công dựng cột kéo cáp viễn thông dưới đường điện 35 kV, do khoảng cách quá gần nên cả bốn người đã bị dòng điện phóng xuống, bị điện giật dẫn đến tử vong.
Nhận được tin báo, Công an huyện Cẩm Xuyên phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.